Thủy công bằng chiếc xà lan to dị thường này.
Những trinh sát và những chú chó tinh khôn đã phát hiện ra mục tiêu.
Thuyền trưởng đã cho quyết định đổ bộ.
Thì ra chiếc máy nổ của xà lan sẽ là phương tiện chính để họ bắt đầu triển khai hành động.
Rất nhịp nhàng và chuyên nghiệp, người nào việc đó, gần như không ai bảo ai.
Từ đứa con nít cho đến chị phụ nữ và cả bầy chó mực, ai cũng tự biết phần nhiệm vụ tác chiến của mình là gì.
Cỗ máy chiến dịch đã bắt đầu hoạt động.
Biệt đội săn bắt chuột.
Chính là cách bà con gọi vui về cách thức săn bắt chuột mùa nước nổi của gia đình bác Hai.
Bởi mỗi khi họ đi săn bắt chuột là cả đại gia đình đều ra quân.
Và cách thức bắt chuột của họ cũng vui nhộn và kỳ thú khác người.
Với phương pháp thủy công, chiếc máy nổ của xà lan có nhiệm vụ bơm nước từ kênh lên.
và đổ vào cửa chính của hang chuột.
Chuột động lũ luôn đề phòng.
Lúc nào hang của chúng cũng có đến hàng chục cửa hang phụ để thoát nạn khi có biến.
Thế nhưng tài nghệ truy tìm hang chuột của biệt đội săn bắt chuột gia đình bác Hai cũng thuộc vào hàng thượng thừa.
Đàn chó tinh khôn sẽ đánh hơi tìm ra cửa hang phụ.
Các chị phụ nữ có nhiệm vụ đào hang.
Và bọn trẻ chỉ còn nhiệm vụ đưa những chiếc lọp cá vào miệng hang.
Cửa ra hang phụ chính là cửa tử của bẫy chuột.
Chiến dịch đã bắt đầu.
Thì ra hang phụ nhiều hơn họ tưởng.
Những chiếc hang phụ càng lúc càng được phát hiện nhiều hơn.
Và đó là công việc của những đứa trẻ con.
Và đàn chó trinh sát càng vất vả hơn.
Với nhiệm vụ truy tìm tận hang ổ sâu nhất của bầy chuột.
Động tác quay mòng mòng mỗi khi tóm được một chú chuột.
Là cách mà biệt đội săn bắt chuột nhà bác Hai nghĩ ra.
để làm bọn chuột chóng mặt mà bất tỉnh.
Đây, chú chuột đầu đàn.
Một chú cống nhung to lớn đã sa bẫy.
Đàn chó săn tỏ ra bực mình.
Vì công lao lớn nhất không thuộc về chúng.
Những rọi chuột đã bắt đầu đầy tù binh.
Những chiếc ghe nhỏ đã được tăng cường cho hạm đội.
Để đưa chiến lợi phẩm về hậu cứ.
Xem ra ngày hôm nay là một ngày bội thu.
Những chú lính trinh sát được lệnh vượt sông.
Để truy tìm hang ổ mới của bầy chuột.
Kẻ phá hoại mùa màng của những cánh đồng lúa vụ ba.
Những chiếc hang chuột Thiên La Địa Võng lần lượt được phát hiện.
Sự nhuần nhuyễn trong phân công của biệt đội săn bắt chuột.
Đã giúp cho họ một ngày bội.
những cô những chị
Con tranh thủ.
Hái mớ rau muống ven bờ.
để chuẩn bị cho bữa cơm chiều thịnh soạn.
Sau một ngày vất vả nhưng kỳ thú.
Một ngày săn bắt chuột kết thúc.
Mọi người trở về nhà trong niềm hân hoan.
Vì chiều nay, những món ngon dân dã.
Như chuột đồng khịa nước dừa.
Chuột đồng xào sả ớt.
Chuột đồng quay lu.
Đang chờ đợi họ.
Chúng tôi thật bất ngờ.
Khi người chỉ huy biệt động săn bắt chuột.
Bằng phương pháp thủy công.
Lại là một người câm điếc.
Anh tâm sự về câu chuyện của mình qua lời phiên dịch của người vợ.
Ảnh nói là ba cách bắt chuột.
Một cách là bơm nước đặng ngập.
Chuột chạy lên bắt.
Cách thứ hai là đào hang.
Cái thứ ba là giở chà bao lưới vòng vòng bắt chuột.
Chuột luộc của mẹ.
Vào mùa nước nổi.
Khắp miền Tây.
Đi đến đâu.
cũng có thể thấy những toán săn bắt chuột đồng như thế này.
Kinh nghiệm ruộng đồng.
Đã cho họ sự sáng tạo nhiều cách săn bắt chuột kỳ thú.
Sang bằng súng ná giàn thuôn.
Sào ba chĩa.
Đốt lửa hun khói.
Mô hình dạng trạng cách thức săn bắt chuột đồng.
Mà cách nào cũng có cái hay.
Cái kỳ thú riêng của nó.
Cách săn bằng súng ná giàn thun.
Có lẽ được cánh thanh niên trai trẻ yêu thích hơn cả.
Cách này có thể cơ động ở mọi địa hình.
Và nó mang lại cảm giác của một thợ săn thực thụ.
một trăm tỷ đồng
Nhưng săn chuột đồng bằng súng ná hay đào hang có lẽ thu hoạch ít hơn nhiều so với chất chà giăng lưới bao.
Sau khi xác định vị trí đàn chuột hay về, người ta chất.
trong một trận đấu

Chuột tập trung về trước đó nhiều ngày.
Sau đó làm lưới bao quanh.
Và bắt đầu dùng xẻng len đào hang.
Cách thức này tuy tốn nhiều công sức.
nhưng số lượng chuột bắt được rất cao.
Dù cho săn bắt chuột đồng.
Bằng cách thức nào.
Cũng không thể thiếu đi những chú chó tinh khôn.
Trong những đoàn người đi săn.
Hầu hết là chó cỏ, chó nhà.
Nhưng có lẽ.
Môi trường sống và sinh tồn.
Nơi đồng sâu nước nổi.
Và ý thức bảo vệ mùa màng của gia chủ. Tốt.
Đã tập cho chúng thói quen săn bắt cừ khôi.
không kém gì chó săn hay chó
Có lẽ săn chuột đêm là lý thú hơn cả.
Trời đêm mát lạnh làm người săn sảng khoái.
Nhưng đó chính là thời khắc.
Đàn chuột mất cảnh giác nhất.
mỗi đêm có thể bắt được một trăm linh con
Không biết từ bao giờ.
Người miền Tây đã nghĩ ra cách săn bắt chuột đồng.
Để bảo vệ mùa màng, lúa gạo và hoa màu.
Và cũng không ai biết từ bao giờ.
Chuột đồng trở thành thương phẩm đặc sắc của người miền Tây.
Ngang hàng với đặc sản rắn rùa trong mùa nước nổi.
Chỉ biết rằng những bước chân lữ khách đến với những mùa nước nổi miền Tây Nam Bộ.
Liệu ai có thể kềm lòng được với những món chuột khìa, chuột hấp sả ớt, chuột nướng, chuột quay lu vàng ươm như thế này không?
Và ai có thể đành lòng cất bước khi câu chuyện rôm rã về những ngày nước lên quanh mâm cơm đưa cay với món đặc sản chuột đồng đang tới hồi rôm rã nhất.